Thành và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Sau khi được điều trị ổn định, Nguyễn Công Dũng đã được di lý về trại tạm giam công an tỉnh Hòa Bình để phục vụ công tác điều tra.
Trước khi thực hiện hành vi gây án, đối tượng Nguyễn Công Dũng có sử dụng ma túy.
Tự cho rằng mình bị người khác bắt mất hồn, đối tượng Triệu Văn Sỉnh, 38 tuổi, trú tại thôn Nà Dạ, xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã dùng súng tự chế bắn bị thương một người rồi bỏ trốn lên rừng.
Vụ việc xảy ra vào ngày 23 tháng 2 tại xã Xuân Lạc, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Trong lúc đi chơi nhìn thấy vợ chồng ông Hoàng Văn Luyến, 53 tuổi, trú tại thôn Bản Eng, xã Xuân Lạc đang phát cỏ.
Sình bất chợt nảy sinh ý định giết ông Luyến vì cho rằng ông Luyến là người trước đây đã bắt mất hồn của mình.
Sỉnh lập tức đem súng tự chế hướng về phía ông Luyến bóp cò.
Sau nhiều lần súng không nổ cho đến lần thứ năm súng nổ khiến ông Luyến bị thương.
Sau đó Sỉnh đã bỏ trốn vào rừng. Sau nhiều giờ đồng hồ được vận động, Sỉnh đã ra đầu thú.
Công an xã Xuân Lạc đã khống chế đối tượng và tăng vật là khẩu súng tự chế cùng với 5 viên đạn đưa về trụ sở để làm việc.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An vừa tổ chức đấu tranh triệt phá hai đường dây tội phạm tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép từ Việt Nam qua Lào.
Vào ngày 21 tháng 2, tại khu vực biên giới Việt Nam Lào thuộc huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn bắt giữ đối tượng Siêng Phô Mi sinh năm 1967.
Trú tại tỉnh Siêng Khoảng, Lào, đang có hành vi đưa 9 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Lào.
Điều tra ban đầu, Siêng Phô Mi khai nhận được một người Việt Nam tên là Hạnh thuê dẫn đường đưa 9 người Việt Nam từ bản Tiền Tiều, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Vượt biên sang Lào với tiền công là 5 bảy triệu đồng một người.
Cùng thời gian này, Bộ đội Biên phòng Nghệ An cũng đã phát hiện bắt giữ 3 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép sang Lào.
Một đối tượng trong nhóm này đã bỏ trốn tên Nguyễn Thái Dương sinh năm 1993, trú tại xã Diễn Tân, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Sau đó, đối tượng đã đến tự thú tại đồn biên phòng cửa khẩu Nậm Cắn.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và đây cũng sẽ là nội dung kết thúc phần điểm tin nhanh sáng ngày hôm nay.
Theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cẩm Thủy của tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội đánh bạc. Đối tượng Vũ Thị Lệ sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Phong, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa và đối tượng Bùi Chí Hưng sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Quý Lâm, xã Cẩm Quý, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Trần Văn Quý.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến, xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.